Tối qua, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đã xảy ra trên tầng cao nhất của cầu vượt ngã ba Huế.
Tại thành phố Đà Nẵng khiến cho hai xe ô tô bị hư hỏng nặng và rất nhiều người điều khiển xe máy bị thương tích.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút tối cùng ngày, hai xe máy đang di chuyển trên tầng 2 của khu vực cầu vượt ngã ba Huế.
Thì xảy ra va chạm.
Trong lúc nhiều người dân đứng lại để hỗ trợ người bị thương đi cấp cứu thì bất ngờ xe ô tô khách đang lưu thông.
Từ đường Tôn Đức Thắng lên cầu vượt hướng về quận Thanh Khê với tốc độ khá nhanh.
Sau đó bất ngờ lao vào đuôi xe ô tô con lưu thông cùng chiều.
Hậu quả, xe ô tô con lao về phía trước và phần đuôi bị biến dạng hoàn toàn.
Bên cạnh đó còn có nhiều xe máy và người điều khiển bị thương khi va chạm với xe khách trước khi xe này dừng lại.
Công an quận Thanh Khê và công an phường Hòa An, quận Liên Chiểu đã có mặt.
Phối hợp khám nghiệm hiện trường và điều tiết giao thông phục vụ quá trình điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.